Sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước phối hợp với cơ quan chức năng.
Đã tổ chức đưa 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép và một tài xế taxi người Việt Nam đi cách ly tập trung.
Đồng thời tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Khoảng 21 giờ tối qua, người dân phát hiện có bốn người lạ có biểu hiện nghi vấn đang di chuyển cùng chiếc xe 4 chỗ.
Ở khu vực ấp Sở Nhì, phường Hưng Chiến, thị xã Bình Long nên báo cơ quan chức năng.
Qua đấu tranh ban đầu, tài xế tên Trần Phương Toàn, trú tại huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Nhận được điện thoại của một người lạ yêu cầu đến địa điểm tổ 3 ấp Sở Nhì, phường Hưng Chiến, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Để đón khách. Xe xuất phát từ phường Vĩnh Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, đón khách tại khu vực trên.
thì bị phát hiện bắt giữ